Trong niềm háo hức hân hoan và đầy phấn khởi, hy vọng vào một năm mới với nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Thay mặt những người làm chương trình, xin được gửi những lời chúc tốt đẹp và chân thành nhất tới quý vị khán giả.
Xin kính chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng, bình an và hạnh phúc.
Thưa quý vị, gác lại những vui buồn của 365 ngày đã qua.
Bây giờ là thời điểm của đoàn viên và mọi người cùng quây quần bên gia đình.
Chờ đón thời khắc chuyển giao thiêng liêng giữa năm cũ và năm mới.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có mặt trên khắp mọi miền đất nước.
Để ghi lại những câu chuyện khác nhau trong giờ phút hân hoan đón chờ năm mới.
Và mở đầu cho phần Tết đoàn viên của chương trình.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với một câu chuyện ấm áp tình người nơi rốn lũ Quảng Bình.
Dũng cảm quên mình cùng con trai chèo thuyền cứu 15 người vượt dòng lũ xiết trong tháng 10 năm 2000.
Anh Hoàng Văn Tâm ở xã Phù Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Là tấm gương sáng được nhân dân địa phương cảm phục và biết ơn.
Trong những ngày giáp Tết, nhiều người được cha con anh Tâm cứu sống đã tới thăm hỏi.
Chúc Tết gia đình ân nhân, tạo nên nét đẹp đầy nhân văn và thấm đẫm tình người.
Nơi vùng lũ Quảng Bình khi xuân về Tết đến.
Người đàn ông này là Hoàng Văn Tâm ở xã Phù Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã nhiều thế hệ, gia đình anh gắn chặt với sông nước.
Với những chiếc thuyền này.
Dù chỉ là chiếc thuyền cũ, nhưng anh Tâm đã cùng nó cứu cả hàng chục người trong mưa lũ nhiều năm qua.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, không khí gia đình anh Tâm luôn tươi vui, rộn ràng.
Khi được người dân trong xã đến thăm hỏi động viên.
cái chuyện là phần sáu là để họ đi thăm hỏi mình

Cảm thấy là cho bà con các mẹ các ó.

Còn đây là ba mẹ con chị Thùy.
Nếu như ngày 14 tháng 10 năm 2016 vừa qua.
Không có cha con anh Hoàng Văn Tâm dũng cảm chèo thuyền ra cứu cả gia đình.
Trong lúc lũ dâng cao.
Thì chưa chắc giờ này gia đình chị bình yên hạnh phúc như vậy.
Nhân ngày cuối cùng của năm cũ 2016.
Mẹ con chị Thùy cùng nhiều người dân được cứu trong lũ.
Đã tới nhà ân nhân để cảm tạ nghĩa cử cứu người của bố con anh Tâm.
Hôm nay là nhân dịp năm mới.
Gia đình em và một số gia đình khác.

Đến cảm ơn gia đình anh Tâm.
Đã cứu giúp gia đình em và một số gia đình khác.
Trong hai trận lũ.
Cùng trong năm mới này.
Em chúc cho gia đình anh Tâm.
Dồi dào sức khỏe, làm ăn gặp nhiều may mắn.
Trong khi cuộc sống của bà con còn khó khăn.
Thì những nụ cười rạng rỡ như thế này.
Quả thật đáng quý.
Nó đến không phải từ một niềm vui vật chất.
Mà được xuất phát từ lòng quả cảm.
Từ tình làng nghĩa xóm.
và từ lòng cảm ơn
Và Tết này, những nụ cười kia hẳn sẽ còn xuất hiện rất nhiều.
Ở các hộ gia đình đã may mắn thoát nạn.
Trong cơn lũ kép vừa qua tại tỉnh Quảng Bình.
Dù ai đi làm ăn, công tác.
Hay học tập ở bất cứ nơi đâu.
Dù bận trăm công nghìn việc.
Nhưng cứ đến những ngày cuối năm.
Khi Tết đã cận kề.
Ai nấy đều mong ngóng được trở về nhà.
Được sum họp cùng gia đình, người thân.
Đặc biệt là những người xa quê.
làm việc nơi đất khách quê người.
Đó là những công nhân ngoại tỉnh.
Làm việc ở khắp mọi miền đất nước.
Và để hỗ trợ công nhân lao động ngoại tỉnh.
Có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Những ngày qua, tại nhiều khu công nghiệp.
Khu chế xuất khắp ba miền Bắc Trung Nam.
Hàng trăm chuyến xe miễn phí.
Của Liên đoàn Lao động các tỉnh thành.
Đã đưa hàng nghìn công nhân về quê đón Tết.
Sum vầy bên gia đình.
Ngày giáp Tết.
Tại khu công nghiệp Đồng Văn, tỉnh Hà Nam.
Những chuyến xe miễn phí cuối cùng.
Đưa công nhân của các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Hà Tĩnh về quê ăn Tết.
Gia đình anh Cù Đinh Thiên.
Và chị Dương Thị Thu Huyền.
Đang sắp xếp lại đồ đạc để chuẩn bị lên xe trở về nhà.
Quê ở Thanh Hóa.
Với đồng lương công nhân vài triệu đồng một tháng.
Vừa để thuê nhà nuôi dạy con cái.
Rồi lo cho sinh hoạt hàng ngày.
Nên một năm chỉ đôi lần.
Vợ chồng anh chị có thể về thăm bố mẹ.
Đã cao tuổi ở quê.
Thế nên, dịp Tết là anh chị chỉ mong ngóng.
Trở về sum họp cùng gia đình.
Con ngõ nhỏ quen thuộc hôm nay rộn ràng.
Những bước chân của những người con trở về.
Đối với ông Cù Đình Bằng.
Và bà Nguyễn Thị Thành.
Tết chỉ thực sự bắt đầu từ giờ phút.
Con cháu về ăn Tết.
Gia đình nhà tôi chỉ trông.
Được con cháu gia đình sum họp vui vẻ.
Là phấn khởi.
Dù mâm cao cỗ đầy.
Mà thiếu con thiếu cháu.
Thì không có gì là vui vẻ.
Tất cả bằng tinh thần là chính.
Nói chung là các cháu.
Cứ Tết là các cháu mới được về thôi.
Còn có mỗi hai ông bà ở nhà.
Không cái gì bằng con cháu như thế là đi cả năm.
Về mừng lắm.
Tôi cảm thấy rất là xúc động.
Tại vì trước sự quan tâm.
Trước hết là của ban chấp hành của công đoàn.
Tỉnh và cũng như là khu công nghiệp Đồng Văn.
Đấy, nên là đã giúp đỡ tạo điều kiện cho bọn tôi.
Rất là một đúng là tiết kiệm được.
Nó rất là nhiều.
So với cả điều kiện hoàn cảnh.
Như bọn mình.
Là công nhân mà lương cũng không được cao lắm.
Sau một thời gian dài xa quê đi làm ăn.
Đúng ra lúc bấy giờ gia đình.
Rất háo hức.
Nhất là những lũ trẻ.
Rất mong muốn được về quê hương.
Để ăn Tết cùng các ông bà, các cụ.
Cũng rất cảm ơn ban.
Ban lãnh đạo công đoàn.
Ở khu công nghiệp Đồng Văn.
Đã tạo điều kiện cho gia đình.
Về quê đoàn tụ.
Những chuyến xe miễn phí đưa công nhân.
Về quê ăn Tết.
Đã góp phần mang đến.
những công nhân
Tết đoàn viên cho gia đình.
Anh Thiên, chị Hiền.
Cũng như rất nhiều công nhân.
Đang đi làm ăn xa nhà.
Thưa quý vị.
Nhờ có chủ trương của Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tổ chức các chuyến xe tình nghĩa.
Đưa công nhân về quê ăn Tết.
Mà hàng ngàn công nhân.
Đã được về quê an toàn.
Góp phần giúp các công nhân.
Đón Tết hạnh phúc bên gia đình.
Thưa quý vị, và vào lúc này.
Thì nhiều người đã kịp trở về sum vầy.
Bên mâm cơm ấm cúng cùng gia đình.
Thế nhưng không phải ai cũng may mắn.
Được làm việc.
Và học tập trên quê hương của mình.
Và đối với những người đang sống nơi đất khách quê người.
Thì Tết chính là thời gian.
Để tất cả mọi người tạm ngừng.
Mọi bon chen, mọi vội vã để trở về nhà.
Nơi những người thân đang mong ngóng.
Và trong thời điểm này.
Đang có rất nhiều người con xa quê.
Chuẩn bị lên đường trở về nhà.
Trên chuyến tàu cuối năm.
Mỗi hành khách mang theo một nỗi niềm.
Rất nhiều cảm xúc hiển hiện trên khuôn mặt của họ.
Nhưng có lẽ sẽ có một mong muốn chung.
Đó là được đón nhận cảm giác ấm áp.
Bên gia đình yêu thương.
Để đón chào năm mới đến.
Sau đây xin mời quý vị đến với những hình ảnh.
Mà phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi lại được.
Tại sân ga Hà Nội.
Trong những ngày cuối năm.
Ông Đinh Công Đoàn năm nay đã 70 tuổi.
Ở cái tuổi thất thập cổ lai hy.
Với bao trải nghiệm trong đời.
Ông đã có vài lần đón giao thừa trên tàu.
Ngày còn trẻ thì do công việc.
Và đến giờ, dường như những chuyến tàu cuối năm.
Đưa ông trở về nhà.
Lại mang đến cho ông một cảm xúc hết sức đặc biệt.
Cái cảm xúc của lần này.
Sau khi đi.
Thì là tôi thấy là.
Cảm xúc là của nó là tương đối đặc biệt.
Khi đến cái tuổi già như tôi.
Thì là thường thường là người ta.
Tìm đến cái gia đình.
Với người Việt Nam.
Từ già tới trẻ.
Dù đi làm ăn xa mấy.
Cũng cố gắng về sum họp với gia đình mấy ngày Tết.
Và đêm giao thừa.
Là một trong những giờ.
để đón giao thừa
cái quan trọng
Mà mỗi thành viên trong gia đình mong chờ.
Với anh Trần Văn Toản.
Dù đón giao thừa trên tàu.
Cùng với hàng trăm hành khách khác.
Nhưng anh vẫn thấy ấm áp.
Bởi anh đang trên cuộc hành trình trở về nhà.
Vào thời điểm giao thừa.
Thì tôi sẽ gọi điện về nhà.
Và chúc toàn gia đình.
Một năm mới mạnh khỏe.
Và cũng cùng vui vẻ.
Và cùng đón giao thừa với gia đình.
Kể cả đi trên một chuyến tàu.
Đối với những cán bộ công nhân viên ngành đường sắt.
Có lẽ họ không thể đếm được.
Đã phục vụ.
Trên bao nhiêu chuyến tàu như thế này.
Đặc thù công việc khiến họ thường xuyên ăn Tết xa nhà.
Thế nhưng như một cái duyên với nghề nghiệp.
Niềm vui của họ.
Là sự an toàn và hài lòng của hành khách.
Trên mỗi chuyến đi.
Đây là cái chuyến tàu mà đi qua đêm giao thừa.
Vào đêm ngày mai.
Thì cán bộ công nhân viên toàn trong tổ tàu.
Thì cũng rất phấn khởi.
Để phục vụ hành khách.
Thì tổ công tác trên tàu cũng đã chuẩn bị.
Quà cách là để chung vui đêm giao thừa với khách.
Và cũng là niềm vui của anh em.
Cũng là động viên là cố gắng làm sao là phục vụ.
Cho hành khách an toàn mọi mặt.
Đêm giao thừa.
Để bà con về quê ăn Tết.
Em chỉnh. Nói chung cái nghề này thì không bao giờ có Tết cả.
Ta chỉ cứ Tết là lên đường thôi.
Sang năm mới thì cũng chúc hành khách vạn sự an khang.
Cũng gắn bó với cả đường tàu chúng tôi.
Sẽ cố gắng là phục vụ tốt.
Hành khách lên đường.
Trong cái thời kỳ đổi mới của đất nước.
Một năm cũ khép lại.
Nhiều người cảm thấy hài lòng vì đã gặt hái được thành công.
Còn với nhiều người.
Công việc còn dang dở.
Nhưng hơn bao giờ hết.
Vào thời khắc thiêng liêng này.
Họ đều có một mong muốn là trở về với gia đình.
Những con tàu vẫn ngày đêm miệt mài.
Chở mỗi chúng ta đi khắp muôn nơi.
Và bên trong những ô cửa này.
Đang chứa đựng những ánh mắt háo hức.
Mong chờ trở về với tổ ấm yêu thương.
Chuyến tàu SE1 này sẽ đưa những hành khách cuối cùng.
Trong đêm 30 trở về với gia đình của mình.
Và họ chính là những hành khách.
Sẽ đón giao thừa ở trên tàu.
Rất nhiều những tâm tư, tình cảm, cảm xúc.
Muốn được trải lòng và sẻ chia.
Rất nhiều người trong thời khắc này.
Đã được quây quần ấm cúng bên gia đình thân yêu.
Còn với họ, vì công việc, vì cuộc sống.
Và nhiều lý do khác nữa.
Mà họ sẽ đón giao thừa ở trên tàu.
Tuy nhiên, một ngày mai.
Chuyển từ Nam ra Bắc.
Một cành đào chuyển từ Bắc vào Nam.
Sẽ luôn luôn gửi gắm những tình cảm đầy yêu thương.
Và chan chứa của những người con xa quê.
Muốn trở về với quê hương của mình.
Trở về với nguồn cội.
Trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Hòa chung với không khí náo nức.
Chờ đón giao thừa trên khắp mọi miền đất nước.
Ở nơi hải đảo xa xôi.
Mang trên mình nhiệm vụ thiêng liêng.
Vững chắc tay súng.
Để canh giữ biển đảo quê hương.
Các chiến sĩ hải quân cũng đang chờ đón.
Khoảnh khắc chuyển giao sang năm mới.
Để đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Các cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Trên huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Cũng tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi.
Một cái Tết đầy đủ vật chất, vui vẻ.
Về tinh thần đã hiện hữu trước thềm năm mới.
Sau đây, mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi những hình ảnh.
Mà nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân.
Đã ghi lại trong chuyến công tác.
Tại Trường Sa dịp cuối năm.
trong những ngày đầu năm hai nghìn mười bảy
Không khí đón xuân Đinh Dậu đã rộn ràng.
Trên các đảo thuộc huyện đảo Trường Sa.
Ở các điểm đảo trên huyện đảo Trường Sa.
Tất cả mọi người đều cùng nhau.
Chung tay góp sức.
Để chuẩn bị cho một cái Tết thật là tươm tất và đầy đủ.
Để có được không khí nhộn nhịp ngày xuân.
Là sự chuẩn bị chú đáo tươm tất.
Từ các ban ngành đoàn thể.
Và tấm lòng của hậu phương.
Đón Tết Nguyên đán ở Trường Sa.
Là một điều thú vị và ý nghĩa.
Ở nơi đầu sóng ngọn gió.
Tết không chỉ là để chào đón năm mới.
Còn là dịp để quân dân tổng kết.
Một năm đã qua, sống và làm việc.
Giữa trùng khơi.
Đồng thời hướng đến một năm mới.
Trong tư thế sẵn sàng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đối với mỗi người lính đảo.
Đón Tết Nguyên đán ở Trường Sa.
Là những giây phút trân trọng.
Đáng nhớ nhất của đời lính.
Bởi ngày mai có người.
Chia tay với đảo trở về đất liền.
Có người lần đầu tiên ra đảo.
Bắt đầu nhiệm vụ mới.
Trong sự bỡ ngỡ, đùm bọc của đồng đội.
Sắp tới đây.
Thì tôi đã lên tàu.
Để vào đất liền.
Tôi sẽ không bao giờ quên.
Những cái nơi ở.
Những đồng chí đồng đội.
Đã từng học tập công tác.
Những gốc dừa, những cây tra.
Và những cái khung cảnh.
Ở cái nơi đầu sóng ngọn gió, nơi đảo xa.
Biên cương của Tổ quốc này.
Thì tôi sẽ không bao giờ quên được.
Những cái giây phút.
Giây phút được cùng đồng chí đồng đội.
Những sự chuyển giao.
Giữa năm cũ và năm mới.
Nơi tất cả những cái đều mới.
Thì tôi thật sự.
Sẽ không bao giờ quên.
Và nó sẽ theo tôi đi đến suốt cuộc đời này.
Không khí chuẩn bị.
Đón xuân ở đảo Nam Yết là.
Chỉ huy đảo cho đến chỉ huy các cấp.
Cũng như toàn đơn vị.
Rất là nỗ lực.
là tích cực.
Để chuẩn bị tổ chức đón cái Tết.
Rất là đầy đủ, chú đáo.
Và trang trọng.
Mỗi Tết có một cái đổi mới riêng.
Đối với năm nay là.
Trang trí Tết đảo là.
Chỉ huy cũng rất là chủ động.
Rất là quan tâm.
Đến cái việc trang trí.
Năm nay là được nhiều cái đổi mới.
Và được trang trí là đầy đủ chu đáo hơn.
nếu đất liền gói bánh trưng bằng lá rong
Nếu đất liền gói bánh chưng bằng lá.

Thì bộ đội Trường Sa lại gói bánh chưng bằng những chiếc lá bảng vuông.
Bánh chưng gói bằng lá bàng vuông.
Không chỉ đặc biệt bởi vị chát của lá.
Mà nó còn mang cái vị mặn mòi của biển.
Chứa đựng bản lĩnh và tinh thần thép.
Của những người lính đảo.
Những chiếc bánh trở thành món đặc sản.
Chỉ những người lính đảo Trường Sa mới có.
Điều kiện là còn vật chất nó còn thiếu thốn.
Có những trường hợp là.
Khi lá dong chuyển ra tới đảo rồi.
Nhưng mà do là điều kiện sóng gió biển đảo lâu ngày.
Thì lá dong nó bị hỏng hết.
Đấy, để đảm bảo cái.
Tết là truyền thống của chúng ta.
Là phải có bánh chưng.
Đấy, nên các anh cha đi trước.
Thì cũng tận dụng là.
Cây lá bảng vuông.
Đấy, để chúng ta gói bánh.
Mà gói lá bàng vuông ấy thì.
Bánh cúng xanh giống như là chúng ta gói lá dong.
Và mùi vị thì nó có mùi thơm đặc trưng.
Của cây bàng vuông.
Nó khác với cái mùi lá dong của chúng ta.
Tết năm nào cũng vậy.
Các chương trình văn nghệ cây nhà lá vườn.
Cho đêm 30 là điều không thể thiếu.
Vẫn là những ca khúc ngợi ca tình yêu quê hương.
Thể hiện khí phách của tuổi trẻ.
Nhưng hát giữa Trường Sa là một điều vô cùng thiêng liêng.
Đối với mỗi người chiến sĩ.
Để cho cán bộ chiến sĩ.
Phấn khởi vui vẻ.
Cũng như là bớt cái nỗi nhớ nhà.
Nhớ đất liền.
Tôi tổ chức là văn hóa văn nghệ.
Vào tối đón giao thừa.
Rồi là hái hoa dân chủ.
Có lẽ những ai đã từng đón Tết Trường Sa.
Mới cảm nhận hết được sự thiêng liêng.
Trong thời khắc chuyển mùa sang xuân.
Giữa mênh mông biển trời Tổ quốc.
Tự trong huyết quản của người lính đảo.
Đều trào dâng niềm xúc động tự hào.
Tự hào bởi được canh giữ biển trời.
Cho đất liền đón Tết vui xuân.
Tự hào bởi nhân dân trao gửi niềm tin giữ đảo.
Tự hào bởi ở đất liền.
Bao người thân đang hướng về các anh.
Với tất cả niềm thương nhớ vô bờ.
Biển đảo đã vào xuân.
Ở nơi thiêng liêng ấy.
Mong rằng các anh luôn vững vàng tay súng.
Canh giữ biển đảo để nhân dân cả nước.
Đón Tết yên bình.
Để đất nước luôn ngời sắc xuân.
Đã thành thông lệ.
Hàng năm cứ vào dịp chuẩn bị Tết đến xuân về.
Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân.
Lại tổ chức đoàn công tác.
Ra thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ.
Nhà giàn, nhân viên.
Đang công tác trên nhà giàn.
Năm nay cũng vậy.
Những chuyến tàu gửi gắm tình cảm.
Của quân và dân cả nước.
Từ đất liền mang hàng hóa.
Nhu yếu phẩm cho Tết Đinh Dậu 2013.
Đã khởi hành để đến với bộ đội nhà giàn.
Lần này đi thì chúng tôi có.
Một cái hết sức đặc biệt.
Năm nay thì có quà của Chủ tịch nước.
Rồi là của các.
Quỹ Vừ A Dính.
Rồi câu lạc bộ tuổi trẻ.
Và các cái của Bộ Tư lệnh quân của vùng.
Hiện nay toàn bộ số mà.
Cho cái Tết ở trên nhà giàn.
Thì đã được chuyển xuống dưới tàu.
Đi ra tổ chức thật này.
Thì nó cũng giống như đất liền thôi.
Nó bao gồm có cả bánh.
Rồi gạo nếp.
Rồi là heo.
Gà.
Rồi là các loại vật dụng.
Làm sao đó đảm bảo tốt nhất cho anh em.
Khi đón Tết nhà giàn.
Thì nó cũng giống như ở.
Tại gia đình nhà mình trong đất liền.
thế này công tác chuẩn bị của tôi
Tết năm nay.
Nhà giàn là như vậy.
Sau gần 2 ngày đêm.
Vượt những cơn sóng dữ.
Nhà giàn đầu tiên.
Dần hiện ra trước mặt.
nhưng biển vẫn động trên cấp 6.
Dưới chân nhà giàn.
Từng đợt sóng dâng cao gần 4 mét.
Khiến việc đưa quà Tết.
Lên nhà giàn vô cùng khó khăn.
Tàu 264 được lệnh của trưởng đoàn công tác.
Tiếp cận gần nhất có thể.
Để sẵn sàng chuyển quà lên nhà giàn.
Với kinh nghiệm nhiều năm.
Trên khu vực biển phía Nam.
các chiến sĩ thuộc hai trăm sáu mươi bốn
Nhanh chóng cho tàu tiếp cận nhà giàn.
Làm dây và sẵn sàng.
Chuyển quà lên cho cán bộ chiến sĩ.
Qua hệ thống dòng dọc nối liền.
Giữa tàu và các nhà giàn.
Tàu vào vị trí thuận lợi.
Cho lực lượng chuyển hàng lên nhà giàn.
Thì sự phối hợp giữa tàu và nhà giàn.
Phải được thực hiện thuần thục.
Bộ phận chuyển hàng ở tàu.
Nhanh chóng nhận dây.
Từ các chiến sĩ trên nhà giàn.
Rồi lần lượt buộc từng túi quà.
Và hô to.
Để người ở trên nhà giàn.
Kéo quà thật nhanh.
Tránh bị sóng táp.
Cứ như vậy.
Người buộc người kéo.
Theo lệnh của người chỉ huy hai bên.
Giữa trùng khơi bạt ngàn.
Những con sóng cao.
Đại tá Nguyễn Quốc Văn.
Đành chấp nhận.
Chúc Tết đồng đội của mình.
Bằng bộ đàm.
Chúc anh em.
Bước vào một năm mới.
Đón một cái Tết tới.
Và sẵn sàng chiến đấu cao.
Năm mới hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ chính trị.
Xây dựng nhà giàn.
Vững mạnh toàn diện.
em là tiểu tả phạm tuấn anh
Sự quan tâm chăm lo của đất liền.
Trong mỗi dịp Tết đến xuân về như vậy.
Đã tiếp thêm động lực.
Là nguồn sức mạnh.
Để cán bộ chiến sĩ nhà giàn DK1.
Luôn kề vai sát cánh.
Vững vàng nơi đầu sóng ngọn gió.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền vùng biển đảo thiêng liêng của.
Tổ quốc. Thưa quý vị, đó là những hình ảnh của những người chiến sĩ đang làm nhiệm vụ canh giữ biển đảo quê hương.
Đón những cái Tết xa nhà và hy sinh niềm vui riêng để cống hiến cho Tổ quốc.
Bên cạnh những người chiến sĩ đang âm thầm làm nhiệm vụ xuân canh biển.
Thì còn có các chiến sĩ biên phòng Tết gác trời vẫn đang miệt mài với công việc.
Chắc tay súng, vững ý chí, vượt qua mọi khó khăn để giữ gìn chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Đối với họ, đồn là nhà, biên giới là quê hương.
Đây là năm đầu tiên tham gia quân ngũ của binh nhất Vừ Lao Cháy.
Và cũng là lần đầu tiên anh phải đón Tết xa nhà, xa người thân.
Tâm trạng bùi ngùi, nỗi nhớ gia đình, bạn bè là điều không thể tránh khỏi.
Nhưng được đồng đội tham gia gói những chiếc bánh chưng trong không khí thân mật đầm ấm.
Đã giúp anh phần nào vơi đi cảm giác nhớ nhà.
Đón Tết tại.
Để
Đơn vị với tâm trạng của tôi bây giờ là cũng rất hồi hộp.
Không biết phải làm nào vì đón Tết ở đơn vị không phải như ở nhà.
Mình cũng sẽ có những việc mình sẽ rất cố gắng để làm được.
Cũng xa nhà cũng buồn, cũng muốn về đón Tết ở nhà.
Nhưng mà với nhiệm vụ của một người chiến sĩ, tôi sẽ cố gắng hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ. Giống như Vừ Lao Cháy.
Năm nay cũng là năm đầu tiên chiến sĩ Lò Văn Long công tác tại đồn biên phòng đồn Triềng On.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La ăn Tết xa nhà.
Tham gia vào một đợt tuần tra biên giới tại đồn biên phòng Triềng On.
Long cũng không giấu nổi cảm xúc tự hào.
Lần đầu tiên trong đời là ăn Tết xa nhà và cảm thấy rất nhớ nhà.
Nhưng mà vì ở trong này thì anh em ở trong đơn vị thì cũng thân thiện, đoàn kết.
Sống chung vui với nhau.
Như ngôi nhà thứ hai của mình rồi.
Nên là mình cũng thấy bớt đi một chút buồn.
Đồn biên phòng Triềng On hiện quản lý gần 30 km đường biên giới với 18 cột mốc quốc giới.
Tiếp giáp với hai khu hành chính của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào là Phiêng Sa và Nà Tong.
Thuộc huyện Sường Khọ, tỉnh Hùa Phân.
Những ngày này, các cán bộ chiến sĩ ở đây đang tất bật chuẩn bị tổ chức đón Tết sớm.
Việc tổ chức Tết sớm được thực hiện vừa để chia tay những cán bộ được về nhà.
Và động viên tinh thần những người sẽ ở lại.
Trực Tết, bảo vệ biên giới. Tuy tổ chức Tết sớm.
Nhưng mọi điều kiện về vật chất và tinh thần đều được đảm bảo.
Đã tổ chức triển khai các tổ đội công tác xuống địa bàn.
Nắm tình hình nội ngoại biên và tình hình địa bàn đơn vị phụ trách là hai xã.
Phiêng Khoài và Trường On để đảm bảo tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội cho bà con đón Tết được đầm ấm, an toàn.
Trong cái dịp Tết Đinh Dậu năm 2017.
Trong những ngày giáp Tết cuối năm, lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Bản thân tôi và cùng toàn thể các đồng chí trong đồn biên phòng.
Luôn luôn an tâm tư tưởng công tác, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Sẽ bảo vệ cái mùa xuân biên giới trên quê hương và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để cho nhân dân cùng với cán bộ chiến sĩ trong đồn đón một mùa xuân năm mới an toàn.
Thời tiết rét buốt những ngày cuối năm.
Ở nơi biên cương của Tổ quốc dường như đã bị xua tan.
Bởi hơi ấm đồng đội cùng nhau quây quần bên nồi bánh chưng đỏ lửa, hòa cùng tiếng sáo lời ca.
Và điều đó càng giúp những người lính biên phòng có thêm nghị lực.
Sẵn sàng hy sinh hạnh phúc của riêng mình để bảo vệ bình yên cho Tổ quốc.

Khi Tết ngày càng cận kề, khi mọi người đang vui vẻ nô nức trở về sum vầy bên gia đình.
Thì ngoài kia vẫn còn có những con người đang âm thầm lặng lẽ, nhiệt tâm với công việc của mình.
Đối với riêng họ, những người hy sinh hạnh phúc được ở bên người thân.
Thì niềm vui khi Tết đến.
Đó là bảo vệ sự bình yên trọn vẹn cho bao gia đình khác.
Họ là những cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Hy vọng những hy sinh thầm lặng của các anh sẽ được đền đáp bằng những giờ phút yên vui.
Hạnh phúc cho nhân dân trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Tết, khi mà ai ai cũng đều mong ước được quây quần bên bữa cơm tất niên cùng gia đình và bạn bè.
Thì những người lính được mệnh danh là quả đấm thép của thủ đô này vẫn hăng say luyện tập.
Bởi lời thề vì nước quên thân, vì dân phục vụ, họ nguyện giữ chọn ý chí và quyết tâm.
Để bảo vệ vững chắc an ninh và sự bình yên cho nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ được phát lệnh ứng trực 100% tại đơn vị.
Để đảm bảo tất cả những cái phức tạp, đáp ứng mọi yêu cầu phức tạp mà đột xuất khi được cấp trên huy động.
Tất cả những đột xuất nhất mà chúng ta không lường được xảy ra trong trước và trong và.
Sau Tết, dù ở mức độ hình sự hay là mức độ trật tự xã hội.
Thì cũng đều có thể huy động cái lực lượng đột xuất này.
Để đáp ứng cái yêu cầu đảm bảo an toàn cho nhân dân trong dịp Tết đón xuân.
Dự báo tình hình an ninh trước, trong và sau Tết sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Các hoạt động ca nhạc, nghệ thuật, lễ hội diễn ra nhộn nhịp.
Lực lượng cảnh sát cơ động thủ đô đã huy động 100% quân số ứng trực.
Không để xảy ra bị động, bất ngờ.
Đồng thời làm tốt công tác tuần tra, kiểm soát, phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông 141, công an quận, huyện.
Để phân luồng, điều tiết giao thông, phòng chống đua xe, phục vụ nhân dân đi lại an toàn, thuận tiện.
Sau khi diễn ra giao thừa thì lực lượng tuần tra kiểm soát có chức năng nhiệm vụ phòng chống tội phạm.
Bởi vì cái này chúng tôi triển khai rất là linh hoạt.
Địa bàn có đua xe trái phép thì phải giải quyết ngay từ đầu đua xe trái phép.
Còn đua xe trái phép không hình thành thì chính lực lượng này cũng là đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vì vậy cho nên vừa tiết kiệm được lực lượng và vừa phủ kín được địa bàn và đảm bảo hiệu suất công tác cao.
Bên cạnh sự quyết liệt của các chiến sĩ cảnh sát cơ động, lực lượng công an các quận, huyện cũng nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tại thời khắc giao thừa, lực lượng chức năng sẽ huy động toàn bộ quân số đóng tại các chốt.
Trong đó, cảnh sát hình sự là nhân tố chủ lực được cài cắm để không xảy ra tình trạng xô xát, trộm cắp tại các điểm tập trung đông người. Từng đồng chí cảnh sát khu vực được bố trí xuống các khu phố mà các đồng chí được phụ trách.

Và đốt pháo nổ. Về lực lượng cảnh sát trật tự của công an phường thì ngoài cái việc mà đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng làm tốt công tác tuyên truyền, nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Chấp hành tốt các cái đường lối chủ trương của pháp luật trong cái dịp Tết Nguyên đán.
Cùng với đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy Hà Nội cũng đã tiến hành trực chiến 100.
Thời gian diễn ra Tết Đinh Dậu 2017 nhằm bảo đảm nhiệm vụ công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ quan, đơn vị, cơ sở và địa bàn quản lý phụ trách, đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền.
Quán triệt nâng cao nhận thức trách nhiệm của cán bộ, đảng viên, người lao động và nhân dân.
Trong thực hiện luật phòng cháy và chữa cháy, các quy định khác của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Chú trọng các biện pháp phòng ngừa và kỹ năng xử lý, thoát nạn, thoát hiểm khi có cháy nổ xảy ra.
Để tăng cường các biện pháp phòng ngừa cháy nổ trong dịp Tết Nguyên đán.
Phục vụ cho nhân dân đón xuân vui Tết Đinh Dậu, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chủ động.
Đề ra các kế hoạch, các chuyên đề công tác, trong đó đã tăng cường tối đa các lực lượng phương tiện.
Để mà như vậy sẵn sàng thường ứng trực xử lý kịp thời các tình huống cháy nổ có thể xảy ra.
Và phối hợp tốt với các đơn vị cũng như là cấp ủy chính quyền các địa phương để thực hiện cái nhiệm vụ này.
Ngoài việc phân công nghỉ Tết luân phiên, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã triển khai.
Trực chiến 100% các đơn vị cơ sở, bảo đảm khi xảy ra cháy, lực lượng tại các cơ sở sẽ có mặt.
Để xử lý một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Ngoài ra, dịp sau Tết, nhằm đẩy mạnh công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Và nâng cao kiến thức, ý thức, trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong dịp các hoạt động lễ hội năm 2017, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Đã xây dựng và ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện.
Trong cái dịp Tết Nguyên đán này, để mà phòng ngừa vấn đề cháy nổ.
Thì không cứ ở địa bàn khu đông dân cư.
Ở địa bàn khu công nghiệp mà tất cả các địa bàn.
Mà cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang đảm nhiệm.
Đều có sự phân công bố trí lực lượng.
Để thường trực sẵn sàng ứng phó xử lý các tình huống cháy nổ.
Trong đó trọng tâm ở những địa bàn mà khu công nghiệp.
Khu tập trung đông người, khu các hoạt động sinh hoạt văn hóa.
Tập trung đông dân cư thì các lực lượng được tăng cường với mật độ nhiều hơn.
Thứ hai nữa là cái thường ứng trực nó sẵn sàng ở mức độ cao hơn.
Hòa chung vào sự cố gắng của cả hệ thống chính trị, chính quyền.
Sự giám sát chặt chẽ qua những mảng nóng trong công tác bảo đảm an ninh.
Của các lực lượng. Hy vọng rằng người dân cả nước nói chung.
Và người dân Hà Nội nói riêng sẽ được hưởng một mùa Tết cổ truyền.
Trong yên bình và hạnh phúc.
Đó là những người chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Giữ bình yên và an toàn cho người dân đón Tết.
Và bên cạnh đó còn có những công nhân vệ sinh môi trường.
Vẫn đang miệt mài quét dọn đường phố sạch đẹp.
Và trong chương trình thời sự đặc biệt tối nay.
Chúng tôi muốn nói về họ như một lời tri ân.
Người mà chúng tôi gọi là những người quên giao thừa.
Chị Nguyễn Thị Thanh Hiếu làm công nhân công ty môi trường đô thị Hà Nội.
Được 25 năm, nhưng thời khắc giao thừa thì hầu như chỉ lại ở ngoài đường.
Chị chia sẻ, ngày làm việc bình thường của công nhân ngành vệ sinh.
Kết thúc trước 24 giờ. Tuy nhiên, vào đêm giao thừa.
Qua thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Thì tại các công viên, khu vui chơi thường nhiều rác hơn bình thường.
Nên công nhân vệ sinh phải tiếp tục dọn.
Để đến sáng mùng 1 Tết, cả thành phố được sạch sẽ đón năm mới.
Tôi thì 25 năm công tác ở khu vực Hồ Hoàn Kiếm này rồi.
Thì nói chung là đa số chứ không phải hẳn.
Đa số là tôi đón giao thừa ở ngoài hồ này.
Mà nhất là tôi là tổ trưởng thì không thể vắng mặt được.
Thì là toàn đón Tết giao thừa ở ngoài bờ hồ này.
Có năm thì 4, 5 giờ mới về.
Có năm 6, 7 giờ mới ở hồ này về được về với gia đình.
Cũng như chị Hiếu, anh Lê Hoài Dương cũng đã có đến 8 cái Tết phải đón giao thừa ở ngoài đường.
Đối với anh, đón giao thừa ở nhà là một điều quá xa xỉ.
Bởi anh và rất nhiều công nhân khác tự nhận mình là những người đứng bên lề của mùa xuân.
Lặng lẽ đem một phần hạnh phúc riêng của mình.
Để giữ sạch làm đẹp cho những cung đường, cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Công việc của mình thì làm hàng ngày thì cũng phải.
Biết là nhiều lúc cũng chạnh lòng với cả mọi người.
Là người ta sum họp bên gia đình, quây quần.
Thì mình bây giờ thì vẫn đang làm việc.
Mà việc nhà thì vẫn rất còn nhiều.
Nhưng mà vẫn phải cố gắng và tiếp tục.
Vất vả là thế, nhưng những người lao công vẫn vui với những niềm vui giản dị của mình.
Với họ, việc đón giao thừa ở ngoài đường.
Khi mà dòng người nô nức chào đón năm mới.
Được nhìn thấy nụ cười hạnh phúc của mọi người luôn là một điều đặc biệt.
Để rồi sau khi kết thúc công việc, họ lại trở về với gia đình.
Mặc dù biết thời khắc giao thừa đã qua từ lâu.
Bởi với những người như chị Hiếu, anh Dương, vượt lên tất cả.
Họ vẫn luôn hoàn thành nhiệm vụ với suy nghĩ thật giản đơn.
Để thủ đô của chúng ta ngày một sạch đẹp hơn.
Khi mà đón giao thừa ấy, nói chung là cái cảm xúc nó cũng đan xen lẫn lộn.
Vẫn vui mừng, phấn khởi.
Cũng cái không khí giao thừa là đón giao thừa năm mới ở ngoài đường.
Rất là đông vui, phấn khởi.
Nhưng mà xong công việc thì mình cũng lại nghĩ về gia đình.
Là phải về, nhanh chóng về gia đình để mình còn chuẩn bị cái Tết cho gia đình mình.
Khi mà thời khắc giao thừa sắp đến, chúng tôi tự hỏi.
Nếu một đêm vắng bóng những công nhân áo xanh sọc vàng trên đường.
Ngày mai phố phường Hà Nội sẽ ra sao?
Và rồi ai cũng nhận ra một điều thật giản dị.
Có các chị, các anh công nhân vệ sinh thì cuộc sống của mọi người mới được trong lành, đường phố sạch sẽ.
Vậy nên, mỗi người chúng ta cần trân trọng công việc vất vả của họ.
Và luôn có ý thức trách nhiệm giữ vệ sinh chung nơi phố phường.
Là đã và đang góp phần làm cho thủ đô mỗi ngày thêm sạch đẹp và văn minh hơn.
Những phóng sự ngắn vừa rồi là lời tri ân.
Dành cho sự hy sinh thầm lặng của những người làm nhiệm vụ đêm giao thừa.
Qua chương trình này, chúng tôi cũng thay mặt cho những người làm chương trình và quý vị khán giả.
Xin được gửi lời cảm ơn từ đáy lòng tới những người công nhân quét rác.
Đội ngũ y bác sĩ, những người chiến sĩ của lực lượng vũ trang nhân dân.
Những người vẫn đang miệt mài với công việc.
Mong các đồng chí hoàn thành tốt nhiệm vụ và trở về đón Tết sum vầy bên gia đình.
Đối với mỗi người Việt, Tết là dịp sum họp gia đình sau một năm mưu sinh.
Thế nhưng đối với những phạm nhân tại các trại giam, trại tạm giam trên cả nước nói chung.
Trại giam Xuyên Mộc nói riêng thì ước mơ đó đã ngoài tầm với.
Thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước ta trong dịp Tết cổ truyền dân tộc năm nay.
Các phạm nhân ở các trại giam vẫn được đón Tết trong không khí đầm ấm vui tươi với đầy đủ vật chất và tinh thần.
Đây không chỉ thể hiện sâu sắc tính nhân văn của Đảng, Nhà nước.
Mà còn là tình cảm, sự sẻ chia của chính những cán bộ chiến sĩ công an.
Đang làm công tác cảm hóa, giáo dục đối với những người một thời lầm lỡ.
Từng có quá khứ sai lầm, khi đối diện với bốn bức tường lạnh lẽo trong trại giam Xuyên Mộc.
Những phạm nhân này đều cảm thấy hối hận và mặc cảm.
Phạm nhân Đặng Trung Quốc, sinh năm 1981, can tội giết người, án tù chung thân.
Không khỏi cảm thấy ân hận nuối tiếc, nhớ lại không khí ngày Tết sum vầy đầm ấm trong gia đình.
Được sự quan tâm của ban giám thị, hội đồng cán bộ, tôi cũng đã nhận thức được cái hành vi, cái việc làm của mình.
Và cũng chỉ mong muốn làm sao cố gắng phấn đấu, học tập, lao động cải tạo.
Thực hiện tất cả các tiêu chí, các phong trào thi đua của ban giám thị để đạt được thành tích.
Một cái điều mong muốn là được giảm án để sớm trở về với gia đình.
Hiểu và cảm thông với nỗi niềm của các phạm nhân, hàng năm cứ mỗi độ Tết đến xuân về.
Cán bộ trại giam Xuyên Mộc đều chuẩn bị chương trình vui xuân đón Tết cho phạm nhân chú đáo, mang đậm hương vị của ngày Tết.
Trong những ngày Tết, các phạm nhân được hưởng đầy đủ các chế độ chính sách ưu đãi của nhà nước, tăng gia sản xuất, chăn nuôi để cải thiện bữa ăn.
Trước Tết, ngay tại các buồng giam, các phạm nhân đã trang trí để cán bộ chấm điểm thi đua giữa các buồng giam với nhau và tập văn nghệ múa lân, chuẩn bị đón Tết.
Mỗi buồng là được lắp một cái tivi là 32 inch.
Coi các chương trình giải trí rồi từ sáng đến 11 giờ, chiều là từ 2 giờ đến 5 giờ và tối là từ 6 giờ cho đến 10 rưỡi.
Anh em được xem tất cả các chương trình thời sự, văn hóa rồi giải trí.
Đặc biệt trong đêm giao thừa, ngoài tổ chức mâm cỗ để dâng hương, các phạm nhân còn được đón giao thừa với nhiều hoạt động truyền thống vui tươi, xem truyền hình, giao lưu văn nghệ.
Trong thời khắc giao thừa, ban giám thị cũng đến từng phòng giam để.
Chúc Tết phạm nhân, chính những sự quan tâm sẻ chia đó của trại đã góp phần giúp phạm nhân đỡ mặc cảm và cảm thấy ấm áp hơn trong những ngày Tết đến xuân về.
Chắc chắn là một cảm xúc rất khó quên.
Chính điều đó đã lý giải vì sao mà hai chữ quê hương luôn là nỗi niềm thương nhớ da diết của những người con xa quê, xa xứ mỗi khi Tết đến xuân về.
Đây cũng là lúc mà cộng đồng người Việt đang ở nước ngoài gắn bó với nhau hơn và hướng về quê hương đất nước.
Vừa qua, Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Bangkok, Thái Lan đã tổ chức gói bánh chưng sum vầy cùng đón Xuân Đinh Dậu với cộng đồng người Việt hiện đang sinh sống, công tác và học tập tại Thái Lan.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân gửi về từ Thái Lan. Công việc chuẩn bị cho buổi đón Tết cùng kiều bào đã được bắt đầu từ vài ngày trước. Cả đại sứ quán nhộn nhịp, mỗi người một tay cùng chuẩn bị các nguyên liệu cho việc gói bánh. Người rửa lá, người vo gạo, người khác thì chẻ lạt hay trang trí cành đào. Ở thủ đô Bangkok, những nguyên liệu gói bánh như gạo nếp, đỗ xanh, thịt lợn không hề thiếu. Duy chỉ có lá dong là phải chuyển về từ Đông Bắc Thái Lan. Cùng tham gia gói bánh chưng.
Với cán bộ đại sứ quán là bà con kiều bào, các anh các chị người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Bangkok.
Tất cả mọi người rất hào hứng bởi từ rất lâu rồi họ mới lại được cảm nhận không khí Tết tràn ngập như vậy.
Chúng tôi rất là mong muốn kiều bào cũng nhân cái dịp này sẽ chú trọng hơn tới văn hóa Việt Nam và nhớ tới những cái món ăn Việt Nam.
Bánh chưng bánh dày nó là cái rất là đặc trưng của Tết và tất cả người dân Việt Nam dù là đang sinh sống, học tập.
Làm việc ở đâu thì đều nhớ tới những cái món ăn Việt Nam, nhớ tới những cái nét văn hóa Việt Nam.
Tham gia buổi đón Tết Nguyên đán năm nay, Đại sứ quán có 200 bà con kiều bào người Việt Nam đang sinh sống.
Làm việc tại Bangkok và các tỉnh lân cận.
Mọi người rất vui vì lâu lắm mới lại có dịp được cùng nhau tụ tập, trò chuyện và cùng thưởng thức một không khí Tết truyền thống.
Đầm ấm như ở trên đất Việt Nam.
Tôi cũng rất là vui vì được vào gặp bà con anh em.
Các tỉnh và tập trung để nghe nói chuyện về lịch sử của Bác Hồ.
Thì tôi rất là vui lòng và cảm thấy trong phạm vi đại sứ quán thì cũng giống như là mình được về quê hương.
Sang năm mới, tôi cũng như là thay mặt của Hội người Việt Nam tại Thái Lan và ở trong Bangkok.
Ngày càng đông người Việt từ khắp nơi ở thành phố khổng lồ này tìm đến khu Chinatown, nơi duy nhất ở New York có chợ Việt.
Ở đây bày bán gần như đủ tất cả các loại bánh mứt và mặt hàng Tết.
Hầu hết được nhập khẩu trực tiếp từ Việt Nam hoặc được sản xuất tại Mỹ.
Ngoài ra tại đây cũng bày bán các đồ thực phẩm truyền thống của Việt Nam như gia vị, các loại nước mắm, bánh đa nem, măng miến.
Đến những chợ như thế này, những người Việt xa xứ có thể góp nhặt được một chút không khí Tết của quê nhà qua những gương mặt ngôn ngữ Việt thân thương.
Nói đến đón Tết ở New York, không thể không nói đến cộng đồng do phái đoàn thường trực của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc tổ chức hàng năm.
Đây là dịp hiếm hoi để tất cả những người Việt Nam đang sinh sống và học tập, làm việc tại bang New York và các vùng phụ cận tề tựu, sum vầy, cùng nhau hoạch định những kế hoạch cho năm mới.
Càng gần tới những ngày Tết âm lịch, tâm trạng của những người con xa xứ càng trở nên bồi hồi.
Và như mọi năm, Tết Đinh Dậu rơi vào đúng quãng thời gian mà ở Australia mọi người vẫn phải đi làm và học hành bình thường.
Tại các gia đình người Việt Nam đang sinh sống, làm việc và học tập tại xứ chuột túi.
Khi năm hết Tết đến, để vơi đi nỗi nhớ không khí tất bật háo hức rộn ràng của việc chuẩn bị đón Tết ở quê nhà.
Những người Việt xa xứ lại tự tay làm một bữa cơm tất niên với những món ăn truyền thống.
Bữa cơm tất niên cũng là buổi họp mặt xung vầy cuối năm của gia đình với các anh em bạn bè.
Nhân dịp này, họ cùng nhau ôn lại những kỷ niệm đón Tết thủa ấu thơ, rồi kể cho các con nghe về ý nghĩa của những phong tục ngày Tết ở Việt Nam.
Đây cũng là cơ hội để lũ trẻ của các gia đình hiểu được phong tục tập quán người Việt trong ngày Tết và được thưởng thức những hương vị ấm lòng người.
Tết đến, thời tiết mùa đông ở Pháp rất giá lạnh, nhưng không khí đón Tết cổ truyền của người Việt ở đây bao giờ cũng ấm cúng vui tươi.
Tiếng cười, tiếng nói, những lời hỏi thăm rộn ràng, ai cũng muốn gia đình mình có một cái Tết sum vầy.
Mặc dầu mình ở nước ngoài nhưng mà mình cũng nhớ là 3 ngày Tết.
Thì mình cũng đi sắm chút ít trái cây, bông hoa quả về để cúng ông bà thôi.
Đó, để nhớ lại là hồi xưa mình ở quê hương nó như thế nào.
Thì bây giờ mình qua đây thì mình cũng vậy.
Cái này là cũng như cái tục lệ từ ngàn xưa tới giờ.
Tết cổ truyền luôn được người Việt ở Pháp gìn giữ qua các thế hệ.
Mỗi năm cứ Tết đến là dịp để mọi người gặp gỡ nhau đầu xuân, chúc nhau những lời tốt đẹp nhất đầu năm.
Và nhất là để cùng nhau tự hào.
về một nét văn hóa Việt không những được duy trì mà còn chinh phục được người dân bản xứ. Hàng năm thì Hội người Việt Nam tại Pháp tổ chức một cái Tết để mà họp lại những cái kiều bào sống tại Pháp để hướng về, nhớ đến cái cội nguồn của đất nước và nghĩa là hướng về đất nước. Do phải đi làm, đi học, không được về Việt Nam đón Tết cùng gia đình, chị Lê Hải Minh cùng bạn bè đến từ.
hàng năm thì hội người việt nam tại pháp tổ chức một cái tết để mà họp lại những cái kiều bào

Do đặc thù văn hóa, song tựu chung đây vẫn là dịp để các thành viên trong gia đình cùng sum.
việt nam đón tết cùng gia đình chị lê hải minh cùng bạn bè đến từ các vùng miền khác nhau

mà còn là dịp để duy trì những giá trị của ngày tết truyền thống của người việt

hàng năm đại sứ quán việt nam tại pháp tổ chức nhiều hoạt động đón tết cổ truyền
chúc tết bà con người việt và giới thiệu nét văn hóa cội nguồn tới bạn bè pháp

thường được dùng trong ngày tết giới thiệu và đặc biệt năm nay thì sẽ có hai đoàn văn nghệ

Đông Đỉnh Vương Nguyễn Lữ là em út trong ba anh em nhà Tây Sơn là Nguyễn Nhạc, Nguyễn Huệ, Nguyễn Lữ. Trong ba anh em thì ông là người có thể chất nhỏ con và không được khỏe mạnh như các anh của mình.
Tuy nhiên, ông lại là người có tư chất võ học hơn người và rất say mê võ thuật.
Ông cũng rất mê đá gà chọi.
Trong một lần quan sát một trận đá gà, chứng kiến một chú gà nhỏ hơn lại có thể đánh thắng một chú gà chọi to lớn.
Ông đã ngộ ra một bài quyền pháp lấy tên là Hùng Kê Quyền.

Hùng kê quyền là bài võ sử dụng chỉ pháp nhất dương chỉ để đâm chọc các yếu huyệt trên cơ thể người.
Bài võ này rất phù hợp với thể trạng nhỏ bé của ông, với nguyên lý lấy yếu đánh mạnh, nhỏ đánh lớn, gần chống xa, thấp chống cao.
Bộ tay mô phỏng chiếc mỏ, cựa của chú gà trọi.
Các thế võ dựa trên các đòn thế chiến đấu của chú gà chọi với các đòn đá móc, đá thẳng, mổ, móc.
Tấn công vào các yếu huyệt trên cơ thể như mắt, yết hầu, thái dương.
Bài võ Hùng Kê Quyền ra đời đúng vào lúc nhà Tây Sơn đang chiêu mộ nghĩa quân và cần thao luyện binh mã một cách nhanh chóng.
Mà luyện các loại quyền pháp của các môn võ truyền thống khi đó phải mất đến hàng chục năm.
Không kịp cho các binh sĩ mới rèn luyện và tham gia chiến đấu.
Với ưu điểm nhanh nhẹn, linh hoạt, phù hợp với thể chất nhỏ con của người Việt khi đó.
Bài võ Hùng Kê Quyền đã được truyền dạy phổ biến trong nghĩa quân Tây Sơn.
Và đem lại hiệu quả trên chiến trường, góp công lớn trong nhiều chiến thắng của vua Quang Trung.
Bài võ Hùng Kê Quyền cũng là một trong số những bài quyền có nguồn gốc thuần Việt được lưu truyền cho đến ngày nay.
Đối với cái bài của Đông Định Vương Nguyễn Lữ là nghiên cứu về cái võ của các con gà đá.
Trong quá trình tập luyện và thi đấu thì cái bài này có tác dụng rất là tốt.
Và đặc biệt là người Bình Định sử dụng rất nhiều.
Phùng Quê Quyền là một bài võ rất là nổi tiếng.
Riêng tôi và nhiều đồng nghiệp cũng có theo để tập luyện môn này để mà rèn luyện sức khỏe và để tự vệ.
Hùng Kê Quyền đã trở thành bài võ huyền thoại được lưu truyền phổ biến ở Bình Định nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đây cũng có thể coi là một món đặc sản và là niềm tự hào của mỗi người dân Bình Định.
hùng cây quyền là một bài võ huyền thoại được lưu truyền phổ biến ở bình định
Những vẻ đẹp riêng. Trải qua nhiều thế kỷ, Tết cổ truyền đã có những biến đổi. Tuy nhiên, với người dân tộc Dao Tiền, dường như những nét độc đáo vẫn còn nguyên vẹn.
Người Dao Tiền hôm nay đón Tết Nguyên đán trong không khí vui tươi, tiến bộ, tiết kiệm và giàu nét đẹp văn hóa.
Hôm nay đã là 30 Tết.
Ngay từ sáng sớm, các thanh niên người Dao trong bảng Piềng Sàng, xã Phiềng Luông, huyện Mộc Châu.
Đã ra ngoài để chặt tre và mía mang về trang trí trong nhà đón Tết.
Theo phong tục của người Dao, đây là hai loại cây không thể thiếu trong ngày Tết.
Tượng trưng cho mong ước dưới sự che chở của ông bà, tổ tiên, con cháu sinh sôi nảy nở.
Còn mía là loại cây mọc thẳng, tượng trưng cho sự thẳng thắn vươn lên phát triển.
Tết của người Dao ở Sơn La hiện nay không quá cầu kỳ.
Bên cạnh những món ăn và nghi lễ truyền thống.
Thứ được họ coi trọng nhất vẫn là những giá trị tinh thần, những thành quả gặt hái được trong suốt một năm.
Tết của mình là cái phần quan trọng nhất đấy mà.
Tết lẻ gia đình ấy thì quan trọng nhất.
Là cái báo tổ tiên là năm nay chúng ta mạnh khỏe rồi, gia đình yên vui đến năm hết Tết đến báo các cụ đến vui cùng các cháu rồi phù hộ các cháu.
Nhưng mà Tết trường họ thì là cái quan trọng nhất là họ hàng.
Ai cũng yên vui, mạnh khỏe, gia đình thì hạnh phúc, con cháu thì hiếu thảo.
Không có ai vi phạm pháp luật, ai cũng học hành tốt, vâng lời cha mẹ rồi đi tham gia công tác xã hội, đi đến đâu được.
Đấy là cái.
Cái quý nhất là báo cáo tổ tiên.
Trước đây, Tết của người Dao thường kéo dài nhiều ngày.
Tuy nhiên trải qua thời gian, đến nay Tết cổ truyền cũng được gói gọn lại trong 4 ngày.
Sau một năm đầy vất vả, mọi người trong bản lại vui vẻ quây quần bên nhau, gói bánh chưng, trang trí nhà cửa.
Tết với họ càng ngày càng đầy đủ cả về tinh thần lẫn vật chất.
Năm nay thì cũng vui đấy.
Nó khác xưa nhiều.
Xưa thì nó.
Nghèo nó không có cái ăn cái uống đầy đủ.
Bây giờ thì nó hiện đại một tí.
Thì nó có gạo cũng có để ăn.
Rồi quần áo cũng có mặc thì nó đầy đủ một tí.
Nó đỡ một tí hồi xưa.
Kinh tế của nhà thì mỗi năm là nó khác đi một tí.
Thì đến Tết nó phải khác đi một tí.
Như mọi năm thì chỉ có gà các thứ mà hầu như là mua ở chợ.
Còn năm nay thì gia đình có vài con.
Trong những ngày Tết, người Giao rất coi trọng ngày họp họ đầu năm.
Sau một năm đầy vất vả và biến động, vui có, buồn có.
Ngày họp họ sẽ là ngày để cả họ quây quần báo cáo với tổ tiên.
Những điều đã làm được và những điều còn thiếu sót.
Đặc biệt hơn nữa, nếu trong họ còn có hộ nghèo.
Hay những ai còn chưa chăm chỉ, con cháu chưa ngoan.
Thì sẽ đều được nhắc nhở và giúp đỡ.
Cái họp để triển khai vừa là tổ chức cho ngày Tết này.
Vừa là giáo dục những cái người mà còn yếu kém về trong sản xuất này.
Với lại cái nói về vi phạm pháp luật thì lại không có.
Thế nhưng mà lúc nào cũng có cái tuyên truyền để cho mọi người cùng.
Nắm được để cùng thực hiện.
Vai trò của dòng họ trong sinh hoạt cộng đồng của người Dao.
Có một giá trị rất lớn.
Mọi người yêu thương, giúp đỡ lẫn nhau, dắt nhau cùng tiến bộ.
Theo một báo cáo thống kê thì tỷ lệ người Giao vi phạm pháp luật.
Gần như thấp nhất trong tất cả các dân tộc trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Điều này cũng được thể hiện qua cách người Dao chuẩn bị và đón Tết.
Mỗi năm một phát triển, lúc nào cũng tràn ngập niềm vui và tiếng cười.
Luôn gắn bó với núi rừng.
Do điều kiện canh tác khó khăn nên họ luôn mong ước về sự no đủ.
Đồng bào Cơ Tu ở Quảng Nam xem ăn Tết mùa, còn gọi là lễ ăn mừng lúa mới, là quan trọng nhất.
Tuy nhiên, khi đời sống vật chất và tinh thần ngày càng được nâng cao.
Đồng bào Cơ Tu cũng đã bắt đầu đón Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc.
Với không khí rộn ràng, đầm ấm, tươi vui như những ngày hội lớn của bản làng.
Huyện miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam trong những ngày cuối cùng của năm cũ.
Và chuẩn bị đón chào một năm mới Đinh Dậu.
Như các bạn đã thấy thì người dân thôn Mơ Ninh đang tích cực chuẩn bị cho việc đón chào năm mới.
Với tất cả những cái phong tục tập quán cũng như cái bản sắc văn hóa của đồng bào mình.
Bà con cơ tu ở các thôn đã tập trung ở nhà gươi để dọn dẹp vệ sinh, đóng góp củi để chuẩn bị.
Cho việc tổ chức các hoạt động sinh hoạt cộng đồng và đón giao thừa tại nhà gươi.
Mọi người trang trí lại nhà cửa, bàn thờ, hộ gia đồng bào Cơ Tu nào ở tỉnh Quảng Nam.
Cũng treo ảnh thờ Bác Hồ trang trọng trên gian thờ chính.
Anh Bờ Linh Phát, trưởng thôn Pơ Ninh, xã Lăng, huyện miền núi Tây Giang.
Đã vận động các hộ dân trong thôn chuẩn bị các món ăn truyền thống của đồng bào.
Cho mâm cúng đêm giao thừa tại nhà gửi và thay mới cờ Tổ quốc để đón Tết.
Giờ trong thôn là vắng vẻ, bà con đi trong rừng để mà đi kiếm mấy mùi đặc sản, rồi đi để mà chuẩn bị đón năm mới một cách đầy đủ, ấm no nhưng mà tiết kiệm. Đón Tết Đinh Dậu năm nay, bà con Cơ Tu ở các bản làng vùng cao biên giới.
Như vui hơn khi chương trình xây dựng nông thôn mới được triển khai.
Đã giúp cho 100% xã có đường ô tô đến trung tâm, 100% xã có điện lưới quốc gia.
Hơn 95% số hộ được dùng điện, hệ thống y tế, giáo dục được đầu tư khang trang sạch đẹp.
Tỷ lệ hộ nghèo ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số giảm dưới 50. Da.
Đời sống vật chất, tinh thần của bà con Cơ Tu vì thế không ngừng được nâng lên. Hòa trong cái không khí đón Tết cổ truyền của dân tộc thì cũng như các.
Dân tộc khác, dân tộc Cơ Tu thì cũng ngoài cái Tết truyền thống của mình thì trong cái không khí đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì so với các năm trước thì thật sự ra thì vấn đề phát triển xã hội có ngày nó càng phát triển.
Đời sống bà con nhân dân thì nó phát triển hơn, cho nên cái điều kiện sắm Tết nó cũng tươm tất hơn.
Xuân Đình Dậu đang đến, mang theo bao dự cảm tốt đẹp về tương lai.
Về sự đổi thay và phát triển của các bản làng đồng bào Cơ Tu ở Quảng Nam.
Công nhân đang thực hiện những đường cạo cuối cùng của năm để tối nay kịp về nhà đón Tết.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nông trường Phú Riềng Đỏ sáng ngày 30 Tết, công nhân vẫn làm việc bình thường.
Chỉ có điều, công việc hôm nay sẽ kết thúc sớm hơn. Mủ sẽ được trút và cân sớm hơn so với những ngày trước.

chỉ có điều công việc hôm nay sẽ kết thúc sớm hơn mù sẽ được chút và cân sớm hơn
chỉ có điều công việc hôm nay sẽ kết thúc sớm hơn mù sẽ được chút và cân sớm hơn
Đều phấn khởi vì được tăng thêm tiền thưởng Tết. Tại Hải Dương, mặc dù đã là 30 Tết, nhưng các chợ hoa tại thành phố Hải Dương vẫn tấp nập người mua.
Trên các tuyến phố được quy hoạch chợ hoa cây cảnh ngày Tết như Tôn Đức Thắng, Hoàng Hoa Thám, Thống Nhất.
Các nhà vườn đều bày hoa, cây cảnh kín chỗ.
Bên cạnh các loại hoa truyền thống, năm nay có thêm nhiều loại hoa mới đẹp và lạ.
Riêng với hoa lan, hoa năm nay đẹp, bông to khoe sắc, giá cả ổn định, dao động từ 140 đến 200 nghìn đồng một bông. Năm nay thì hoa mới lại đấy là có đẹp hơn năm ngoái, và cây phong phú hơn, đặc biệt là mai là rất đẹp. Chung giá.
Cây quất vẫn đang chiếm ưu thế.
Nhìn chung, giá cả các loại quất ổn định và đa dạng, đáp ứng được nhu cầu của nhiều đối tượng người tiêu dùng.
Quất thế có thân và tán to giá từ 1,3 triệu đồng trở lên.
Quất mini phát tài từ 180 đến 200 nghìn đồng một.
Cây. Và cây cảnh rất sôi động so với mọi năm là sôi động hơn.
Cam, bưởi, quất, rồi đào, mai, nhất là mai năm nay rất là đẹp.
Giá thí dụ như mai năm nay một cây mai bình thường như năm ngoái nó rơi vào tầm 3 triệu và 2,5 triệu.
Thì năm nay nó cũng có sôi động thêm, có thể là 100-200 thôi, nhưng thêm cái giá cả nó cũng không đáng bao nhiêu đâu.
Ngoài ra, nhiều gian hàng còn có bưởi cảnh, cam cảnh với mức giá trên dưới 10 triệu đồng một cây.
Với ước nguyện và mong muốn may mắn nên bên cạnh các loại hoa cây cảnh truyền thống.
Nhiều người tiêu dùng có xu hướng lựa chọn những loại chậu cây và những loài hoa được cho là mang lại tài vận.
Sung túc như kim ngân lượng, phát lộc phát tài, giá bán từ vài chục đến vài trăm nghìn đồng.
Phù hợp với túi tiền của mọi tầng lớp nhân dân, đặc biệt là những gia đình có thu nhập thấp.
Như chúng tôi đã đưa tin, tại Phú Yên, chưa năm nào người trồng hoa Tết trong tỉnh lại gặp khó như năm nay.
Sau đợt mưa lũ kéo dài từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2016, cận Tết Đinh Dậu.
Tiết trời tiếp tục âm u, se lạnh, làm hoa nở muộn và không được đẹp như mọi năm.
Trong khi cúc đại đoá giá cao hơn nhiều so với năm ngoái.
Thì quất trái lại quá thấp và rất ít người mua, mặc dù đã đến 30 Tết.
Ngày 30 Tết, mặc dù trời hửng nắng sau nhiều ngày mưa và tiết trời se lạnh.
Nhưng không khí tại chợ Hoa Xuân ở thành phố Tuy Hòa.
Vẫn rất ảm đạm chứ không sôi động tấp nập kẻ bán người mua như mọi năm.
Trong các loại hoa xuân thì cúc đại đoá và quất trái là thế mạnh của người trồng hoa Tết Phú Yên.
Và thường được xuất bán ra các tỉnh lân cận.
Thế nhưng năm nay, phần lớn chỉ được bày bán tập trung ở các chợ hoa trong tỉnh.
Vì nở muộn lại không đều do thời tiết bất lợi.
So với năm trước thì năm nay thì cúc nó xấu hơn mà lại đắt hơn.
Nói chung là cúc thì nó đẹp nhưng mà nó không nở kịp Tết.
Cái số lượng nở Tết thì nó lại xấu, quá xấu.
Ví dụ bình thường năm trước 300 thì năm nay có 350.
Nó lên khoảng 50 ngàn chậu, 1 triệu, 1 triệu mốt cũng có.
Mang đến chợ hoa xuân thành phố Tuy Hòa năm nay.
Anh Nguyễn Văn Tiền ở xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa có 60 chậu quất.
Đến đầu giờ chiều 30 Tết mới chỉ bán được hơn 20 chậu.
Với giá cao lắm cũng chỉ 350.000 một chậu nhưng rất ít người mua.
Giá so với năm ngoái thì rất là rẻ, năm ngoái thì bán còn ví dụ một thùng này được 500 nhưng mà năm nay thì bán chỉ được 300 thôi, nhưng mà người ta cũng không có mua nữa. Chợ Hoa Xuân Đinh Dậu, thành phố Tuy Hòa có 345 hộ tham gia đấu giá.
Thuê mặt bằng trung bình mỗi lô trên dưới 2 triệu đồng.
Nếu như không có sự quan tâm hỗ trợ giảm 50% tiền thuê mặt bằng của chính quyền địa phương.
Thì người bán hoa gặp rất nhiều khó khăn. Ở tỉnh nó cũng hỗ trợ giảm 50%. Lô này em đấu 2 triệu 3 thì trả lại là triệu 1 50. Thông thường đến tối 30 Tết, hoạt động mua bán tại các chợ hoa và các dịch vụ khác của tỉnh Phú Yên mới trở nên sôi động. Người bán thì nóng lòng muốn sớm hết hoa để kịp dọn dẹp mặt bằng về ăn Tết.
Người mua cũng chọn thời điểm, cơ hội, chọn được những chậu hoa cuối cùng.
Dù không đẹp lắm với giá phải chăng về chơi xuân.
Hy vọng đến giờ G, tất cả đều có chung hạnh phúc mua may bán đắt.
Vui vẻ đón Tết đầm ấm cùng gia đình trong những ngày đầu năm mới.
Hòa chung với không khí chào đón xuân mới, người dân thủ đô Hà Nội năm nay đón Tết trong bầu không khí mát mẻ.
Năm nay Hà Nội cùng với cả nước không bắn pháo hoa vào đêm giao thừa.
Nhưng không vì thế mà dòng người đổ về khu vực trung tâm Hồ Hoàn Kiếm bớt sôi động.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hồ Hoàn Kiếm.
Chỉ còn vài tiếng nữa thôi thì năm mới Đinh Dậu sẽ đến gõ cửa từng nhà.
Thời tiết năm nay ở Hà Nội khá là thuận lợi với không khí ấm áp.
Thích hợp để mọi người vui xuân và đón đêm giao thừa.
Tuy năm nay không bắn pháo hoa, nhưng tại thời điểm này ở Hồ Hoàn Kiếm.
Đã có khá đông người dân thủ đô tập trung về đây để đón giao thừa.
Không khí xung quanh Hồ Hoàn Kiếm càng lúc càng náo nhiệt.
Từng dòng người đổ về Hồ Hoàn Kiếm để cùng nhau chờ đón thời khắc giao thừa thiêng liêng.
Để cùng ước nguyện cho một năm mới may mắn, hạnh phúc và an khang thịnh vượng.
Khu vực quanh tượng đài Lý Thái Tổ bắt đầu dần đông người.
Chờ đợi màn bắn pháo hoa qua màn hình LED đón năm mới.
Hứng khởi và sôi động nhất là các bạn trẻ.
Trên khuôn mặt các nam thanh nữ tú đều ánh lên vẻ rạng ngời.
Và sự căng tràn sức trẻ của tuổi thanh xuân chào đón một năm mới sắp đến.
Kính thưa quý vị khán giả, năm 2017 được toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Kỳ vọng là một năm đổi mới mạnh mẽ trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Năm nay, từ các bộ ban ngành đến các địa phương sẽ quyết tâm xây dựng một chính phủ kiến tạo.
Phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong kinh tế và hội nhập sâu rộng với nền kinh tế thế giới.
Những kỳ vọng của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của các bộ ban ngành và đồng bào chiến sĩ.
Đang làm nhiệm vụ trên khắp mọi miền Tổ quốc sẽ thay cho lời kết của chúng tôi.
Trong chương trình thời sự đặc biệt ngày hôm nay.
Xin được trân trọng cảm ơn các đồng chí, quý vị và các bạn đã đồng hành.
Cùng với truyền hình nhân dân trong suốt một năm vừa qua.
Một lần nữa, xin được kính chúc khán giả của kênh Truyền hình Nhân dân một năm mới.
Với nhiều thành công và thắng lợi mới.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong năm mới Đinh Dậu 2018.
Tôi mong đồng chí đồng bào ra sức nỗ lực trên cương vị của mình.
Để thực hiện thành công các mục tiêu mà chúng ta đã đề ra.
Đoàn kết, phấn đấu để đất nước ta ngày càng phồn vinh.
Nhân dân ta ngày càng có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Có thể nói là kinh tế của Việt Nam, các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Các ngành hàng của chúng ta đang đều có những cái cơ hội nói là rất là ổn định.
Và cũng có thể là theo một con đường rất là nhất quán trong hội nhập với thế giới.
Trong tiếp cận với những thị trường lớn của thế giới.
Với một cái mục tiêu phấn đấu năm 2017, tốc độ tăng trưởng của ngành về GDP.
Là từ 2,5 cho đến 2,8% so với năm 2000.
Và tập trung 10 mặt hàng xuất khẩu giá trị 1 tỷ đô trở lên.
Với cái tiến trình hội nhập được mở rộng thì cái môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Sẽ trở nên thuận lợi hơn, an toàn hơn cho các cái nhà doanh nghiệp.
Và với cái tinh thần khởi nghiệp đã được khởi động mạnh mẽ.
Thì tôi tin là năm 2017 sẽ tiếp tục là một năm thắng lợi cộng đồng doanh nghiệp.
Và một năm mà các cái doanh nghiệp và nền kinh tế Việt Nam hội nhập thành công.
Chúng tôi tập trung vào để mà hoàn thiện cái cơ chế để mà đầu tư cái tuyến cao tốc Bắc Nam đường bộ.
Và dự kiến thì từ nay đến năm 2020 thì ngành giao thông vận tải sẽ xây dựng được.
Khoảng 1.000 cây số đường cao tốc Bắc Nam.
Ta phải có những tư duy mới mang tính đột phá để phát triển nhanh hơn.
Và đấy chính là cái khát vọng để chúng ta vươn lên một tầm cao mới. Mỗi.
Từ mỗi một cơ quan đơn vị cho đến mỗi một người cán bộ đảng viên, mỗi người nhân viên.
Hãy ý thức được rằng chúng ta phải thi đua nỗ lực hơn nữa.
Làm cho đất nước chúng ta phát triển mạnh mẽ hơn, giàu có hơn.
Tỉnh đã ban hành rất nhiều cơ chế chính sách.
Và định kỳ hàng năm đều có cái sự bổ sung.
Thông qua hàng loạt các quyết định.
Cho lĩnh vực trồng trọt, chăn nuôi thủy sản.
Cũng như là xây dựng hạ tầng nông thôn.
Thì có thể nói là năm 26 là năm có nhiều cái chuyển biến.
Từ nhận thức, từ quan điểm.
Cho đến tổ chức thực hiện của bên đảng.
Rồi bên cơ quan nhà nước, Quốc hội.
Cũng có những cái chuyển biến, cũng có những khởi sắc.
Và đặc biệt là những hoạt động của chính phủ.
Thể hiện một quyết tâm rất cao.
Và cũng thể hiện tiếp tục đổi mới cái tư duy.
Một chính phủ liêm khiết, một chính phủ kiến tạo.
Chính phủ phục vụ nhân dân, vì dân.
Năm 2017 là một cái năm mà chúng ta thực hiện.
Cái nghị quyết Trung ương 4.
Tôi nghĩ rằng là sẽ đạt được nhiều cái kết quả.
Theo mong muốn của Ban Chấp hành Trung ương.
Cũng như mong muốn của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Bởi vì qua nghị quyết này.
Thì Đảng ta cũng khẳng định là quyết tâm.
Xây dựng và làm trong sạch nội bộ Đảng.
Trong sạch hệ thống chính trị.
Và đặc biệt là đấu tranh quyết liệt.
Và có những giải pháp để mà khắc phục được những cái yếu kém.
Mà đặc biệt là cái chống tham nhũng tiêu cực.
Lãng phí trong nội bộ Đảng.
Cũng như trong bộ máy của nhà nước.
Về bản thân tôi rất kỳ vọng.
ở một cái nhà nước này ở một cái nhà nước này
Nhiệm kỳ đại hội mới.
Ở một cái chính phủ mới, chính phủ kiến tạo.
Đó là một chính phủ trong sạch.
Và kịp thời phát hiện ra những cái mâu thuẫn.
Cũng như những cái tiêu cực ở.
Trong Đảng cũng như là trong các cái cơ quan nhà nước.
Thế thì hoàn toàn chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng.
Vào vai trò lãnh đạo của Đảng.
Để sớm phát hiện ra những hành vi tiêu cực đó.
Và xử lý một cách nghiêm túc.
Cá nhân tôi thì hiện tại đang là một đảng viên trẻ.
Tôi luôn luôn mong muốn rằng.
Là trong những cái hoạt động của đảng đoàn thể.
Trong công cuộc chỉnh đốn Đảng, xây dựng Đảng này.
Thì những đảng viên trẻ sẽ luôn luôn được tin tưởng.
Luôn luôn được trao cho những cái trọng trách mới.
Những cái nhiệm vụ mới để làm sao bản thân chúng tôi.
Luôn luôn là gắn mình vào trong các hoạt động của Đảng.
Chúng ta không bao giờ quên.
Hoàng Sa và Trường Sa và các hải đảo.
Đấy là quê hương Việt Nam.
Thay mặt kiều bào về tham dự Tết năm nay.
Chúng tôi xin chúc các chiến sĩ.
Các ngư dân, những người dân sinh sống trên biển đảo.
Đoàn kết và giữ vững, luôn luôn có đất nước.
Và có 4 triệu 500 người Việt kiều hậu thuẫn ở phía sau lưng.
Các đồng chí về thì cho mình chuyển lời đến hậu phương.
Hậu phương cứ yên tâm ăn Tết.
Ở ngoài này bố và các đồng đội cũng.

Chúc cho bà con ngư dân thành phố Đà Nẵng là.
Sang năm là có một năm bội thu.
Chúc cho các anh em trên tàu tôi thuyền viên.
Sang năm là có một sức khỏe dồi dào.
Để cùng tôi khai thác trên các vùng biển xa.
Chuẩn bị bước thử năm mới.
Thì tôi cũng được xin phép được thay mặt.
Cho cán bộ chiến sĩ nhà giàn.
Xin chúc Truyền hình Nhân dân năm mới sức khỏe, hạnh phúc, thành đạt, may mắn và luôn luôn có nhiều cái tin bài và phóng sự hình ảnh để truyền tải tất cả những cái thông điệp của đất liền đến với nhà giàn và cùng với các lực lượng khác để chúng ta xây dựng đất nước một Việt Nam phồn vinh, hùng mạnh và phát triển.